Theo báo cáo của Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Yên Bái.
Tính đến 18 giờ ngày 14 tháng 10, số người chết và mất tích trong đợt mưa lũ tại hai huyện Trạm Tấu.
Văn Chấn và thị xã Nghĩa Lộ. Số người chết là 14 người, mất tích 14 người và 7 người bị thương.
Tính đến ngày 14 tháng 10, lực lượng tìm kiếm cứu nạn đã tìm thấy thi thể 14 người.
Hiện vẫn còn 14 người mất tích.
Theo thống kê mới nhất, đã có 1.778 nhà bị thiệt hại, 914 hectare lúa và hoa màu bị thiệt hại.
Trên 3 con gia súc gia cầm chết do lũ cuốn trôi, 42 hectare nuôi thủy sản và 15 lồng cá bị thiệt hại.
Tỉnh Yên Bái đã thành lập ban tiếp nhận, cứu trợ và phân phối tiền và hàng hóa của các cơ quan.
Tổ chức doanh nghiệp đến ủng hộ cứu trợ cho các hộ gia đình bị ảnh hưởng bởi thiên tai.
Đồng thời tiếp tục tổ chức lực lượng, phương tiện tìm kiếm người mất tích.
Cứu chữa người bị thương, thăm hỏi hỗ trợ, động viên các gia đình bị thiệt hại.
Đối với người bị nạn không còn người thân thích, không xác định được danh tính, tổ chức chú đáo việc mai táng.